Tại các cửa biển, cảng biển ở Quảng Ngãi, nhiều tàu thuyền công suất lớn trị giá hàng tỷ đồng bị bỏ rơi trong nhiều năm mà không có người nhận.
Những con tàu bỏ hoang xuống cấp hư hỏng gây khó khăn cho công tác quản lý của các cảng cửa biển, nhất là ra vào cảng biển mùa mưa bão.
Tại cảng neo đậu Tịnh Hòa hiện có 7 đôi tàu công suất lớn trị giá lên đến hàng tỷ đồng nhưng bị bỏ lại suốt một thời gian dài mà không tìm được chủ.
Các chủ tàu sau khi gửi gắm và thuê người trông coi tàu, đến nay vẫn chưa quay lại nhận tàu.
Những người làm nghề trông coi tàu thuyền tại đây bỗng rơi vào thế khó xử khi vừa tốn chi phí duy trì chăm sóc, vừa tốn công túc trực trông coi hàng ngày. 10 đồng một đó có 2 đồng. Còn nếu tàu chìm thì chú không chịu trách nhiệm. Còn đối với những cái tàu là người ta không có nhận thì mình giải quyết như thế nào? Những cái tàu không nhận là mình phải báo cáo về chính quyền.
Tại cảng Chú Tịnh Hòa, Tịnh Kỳ, Bình Châu có khoảng 20 đôi tàu công suất từ 400 đến 900 tấn chuyên lưới chuồng, lưới kéo, giã cào, neo bến vô thời hạn.
Những con tàu tiền tỷ phơi mưa nắng từ 2 đến 3 năm ngày càng xuống cấp hư hỏng.
Hầu hết các tàu bị bỏ lại cảng biển chủ yếu là tàu hành nghề lưới kéo và giã cào, công suất từ 700 tấn trở lên.
Nguyên nhân là do thiếu lao động đi biển, việc khai thác giã cào bị giám sát siết chặt.
Nên tàu neo bờ không người nhận ngày càng nhiều hơn.

nên tàu neo bờ không người nhận ngày càng nhiều hơn
5.000 tàu thuyền đánh bắt xa bờ, hiện ngày càng nhiều tàu neo bờ bỏ rơi tại bến.
Nếu để neo bờ trong thời gian dài sẽ gây ảnh hưởng tới việc khai thác công trình cảng.
Không có nơi trú tránh cho ghe thuyền mùa mưa bão, nguy cơ cháy nổ cũng lớn hơn.
Thiết nghĩ cần có biện pháp hỗ trợ cho chủ tàu thuyền, ngư dân và thông thoáng cảng biển cho mùa mưa lũ.